Ngày 6 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi.
Sinh năm 1992, ngụ tại xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch về tội cố ý gây thương tích sau 8 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2012, Trần Phẩm, sinh năm 1991.
Đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường sinh năm 1984 dùng tay chân và hung khí.
Đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh, sinh năm 1986, trú tỉnh Đồng Nai gây thương tích 18% ở xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Vào cuộc điều tra, công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn, nên cơ quan chức năng ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận.
Bắt được Nhi khi y đang lẫn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.